Cố vấn an ninh Nhà Trắng Jake Sullivan vào ngày 30 tháng 11 cho biết Mỹ có một gói các biện pháp hạn chế sắp công bố nhằm vào Triều Tiên.
Bên cạnh đó, ông Sullivan nhấn mạnh rằng Triều Tiên đã hoàn toàn bác bỏ các nỗ lực chân thành của Mỹ trong việc tham gia đối thoại giải quyết các vấn đề song phương liên quan tới chương trình vũ khí hạt nhân Bình Nhưỡng.
Ông cho biết, trong trường hợp Triều Tiên chọn thực hiện một chiến thuật khác và tham gia, Mỹ sẵn sàng khám phá các bước thực tế nhằm tăng cường an ninh khu vực và giải quyết các lợi ích của cả hai bên.
Triều Tiên đã tiến hành phóng hàng chục tên lửa kể từ đầu năm 2022. Trước đó vào hồi đầu tháng 11, Triều Tiên phóng hơn 20 tên lửa tầm ngắn.
Bình Nhưỡng tuyên bố các vụ thử tên lửa nhằm đáp trả những hành động khiêu khích của Mỹ và các đồng minh khu vực là Hàn Quốc và Nhật Bản.